Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ New Zealand tại Việt Nam, bà Wendy Irene Matthews đến chào xã giao.
Bày tỏ tin tưởng bà đại sứ sẽ có nhiều đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong nhiệm kỳ của mình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với New Zealand và hài lòng với những kết quả hợp tác trong nhiều lĩnh vực giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Thủ tướng cho rằng tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn lớn, Thủ tướng mong muốn hai bên thúc đẩy hợp tác hơn nữa để khai thác tiềm năng này, hướng tới nâng quan hệ hai nước thành đối tác chiến lược.
Hai bên cần đẩy mạnh trao đổi đoàn cấp cao thời gian tới và mong muốn đón Thủ tướng New Zealand tham dự hội nghị thượng đỉnh APEC 2017 tại Việt Nam.
Hiện kim ngạch thương mại hai nước còn thấp, Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của bà đại sứ, kim ngạch thương mại hai chiều sẽ tăng lên từ 3 đến 5 tỷ đô la Mỹ, mở ra chương mới về hợp tác thương mại và đầu tư hai nước.
Về phần mình, bà đại sứ Wendy Irene Matthew cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và cho biết chính phủ New Zealand rất coi trọng mối quan hệ hợp tác với Việt Nam, bày tỏ thống nhất với đánh giá của Thủ tướng về quan hệ tốt đẹp giữa hai nước thời gian qua.
Với cương vị đại sứ, bà Wendy Irene Matthew cho biết sẽ nỗ lực đóng góp thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp hơn nữa trên mọi lĩnh vực, kinh tế, chính trị, ngoại giao và giao lưu nhân dân, mong muốn thúc đẩy hợp tác hai nước lên một nấc thang mới, đối tác chiến lược.
Bà đại sứ cho rằng giáo dục và nông nghiệp đang là hai trụ cột chính trong quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và phát triển thương mại nói riêng.
New Zealand tiếp tục cấp học bổng cho học sinh Việt Nam, đào tạo tiếng Anh cho cán bộ công chức Việt Nam.
Năm 2017, Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị thượng đỉnh APEC. New Zealand mong muốn hợp tác, hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công sự kiện quan trọng này và cho rằng kinh nghiệm tổ chức của Việt Nam sẽ giúp New Zealand tổ chức thành công hội nghị APEC 2017 tại New Zealand.